Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn.
Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 2 kg thuốc viện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà của Nguyễn Thanh Bình.
viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.